Do thời tiết thuận lợi nên gần một tháng nay, người dân ở vùng biển xã Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vui mừng khi liên tiếp trúng đậm ruốc biển.
Sau mỗi chuyến đánh bắt, trung bình mỗi ngày ngư dân thu về hơn 20 tấn ruốc biển, cho thu nhập hàng trăm triệu đồng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Gần một tháng nay, gia đình ông Mai Văn Sĩ trú tại thôn Cửa Thôn, xã Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, phấn khởi vui mừng khi sau mỗi chuyến ra khơi đều trúng đậm ruốc.
Bình quân mỗi ngày chuyến đi biển của gia đình ông thu về được hơn 3 tạ ruốc. Biển Hải Ninh năm nay là cũng được một ruốc.
Thì 5 giờ sáng đi đến khoảng 10 giờ vào phơi ruốc khô. Còn buổi chiều ai đánh thì bán ruốc tươi. Tổng thu nhập thì trong ngày thì ai trúng thì đôi 3 triệu, 4 triệu. Người dân ruốc cùng gần cả tháng rồi làm ăn cũng kinh tế cũng được.
Do thời tiết năm nay thuận lợi, lại vào mùa sinh sản của ruốc nên chỉ cần sau vài giờ đi biển, mỗi thuyền cũng có thể đánh bắt được hàng tạ ruốc.
Theo giá thị trường hiện nay, ruốc tươi được thương lái thu mua với giá từ 10.000 đến 20.000 đồng một kg, ruốc khô có giá từ 60.000 đồng đến 100.000 đồng một kg.
Thời tiết năm nay rất thuận lợi, nói chung không bão, không gió mùa bão lắm, làm ăn dễ dàng. Năm nay ruốc tương đối dày, nói chung được mùa, nói chung được mùa hơn mọi năm rất nhiều. Một ngày được bình quân một tiếng khoảng vài tạ là có.
Toàn xã Hải Ninh hiện có khoảng 100 ngư dân đánh bắt ruốc biển, sản lượng đánh bắt của xã thời điểm này ước đạt trên 20 tấn một ngày.
Nghề đi biển gần bờ có thu nhập cao nhờ con ruốc đã giúp ngư.
Dân vùng bãi ngang Hải Ninh và nhiều nơi khác tại Quảng Bình có thu nhập cao đã góp phần nâng cao đời sống, vươn lên làm giàu.